Dự án thi đua tiêu biểu chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, trong đó có dự án nhà hát giao hưởng nhạc vũ kịch tại khu đô thị mới Thủ Thiêm. Dự kiến, dự án được khởi công vào ngày 30 tháng 4 năm 2025. Dự án nhà hát giao hưởng, nhạc, vũ kịch tại Thủ Thiêm được Hội đồng Nhân dân thành phố quyết định chủ trương đầu tư vào tháng 10 năm 2018. Đây là dự án đầu tư công nhóm A sử dụng nguồn vốn ngân sách thành phố với tổng mức đầu tư hơn 1.500 tỷ đồng. Tuy nhiên, vì nhiều lý do nên công trình
Không được thực hiện theo đúng kế hoạch dự kiến.
Một năm trước, vào tháng 8 năm 2022, chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã tạm ngưng đầu tư.
Dự án nhà hát Thủ Thiêm để ưu tiên vốn đầu tư cho các vấn đề an sinh xã hội.
Và kích thích các ngành nghề phát triển sau dịch Covid-19.
Theo yêu cầu thiết kế, nhà hát Thủ Thiêm có hai khán phòng với sức chứa 1.700 chỗ.
Với yêu cầu vừa chuyên sâu, vừa đáp ứng đủ điều kiện tổ chức các chương trình nhạc hàn lâm.
Nhạc kịch, vũ kịch đạt đẳng cấp quốc tế và các loại hình nghệ thuật khác của Việt Nam.
Công trình được xây dựng trên khu đất rộng khoảng 20,3 hectare, nằm cạnh bờ sông Sài Gòn.
Có vốn đầu tư hơn 1.508 tỷ đồng.
Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã chấp thuận cho công ty vận hành Metro số.
1 mượn 16 tỷ đồng.
Trong thời gian chờ bổ sung vốn điều lệ.
Đây là thông tin được Ban Quản lý Đường sắt Đô thị Thành phố Hồ Chí Minh đề cập trong báo cáo định kỳ.
Số tiền 16 tỷ đồng trên được mượn từ quỹ dự trữ ngân sách của Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm giúp đơn vị vận hành Metro số 1 duy trì trong thời gian bổ sung vốn điều lệ.
Số tiền trên sẽ giúp công ty vận hành Metro số 1 trả nợ bảo hiểm.
Lương của người lao động và tuyển dụng nhân sự tiếp nhận đào tạo, chuyển giao công nghệ.
Hoạt động không có giấy phép, cơ sở thẩm mỹ công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm mỹ.
JW by Asian Luxury Beauty Clinic ở quận 10, thành phố Hồ Chí Minh bị thanh tra Sở Y tế phạt 135 triệu đồng.
Cụ thể, cơ sở cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh mà không có giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Quảng cáo sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ đặc biệt mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Xác nhận nội dung trước khi thực hiện quảng cáo theo quy định.
Ngoài bị phạt tiền, công ty này còn bị đình chỉ hoạt động khám chữa bệnh của cơ sở.
Cho đến khi đầy đủ hồ sơ pháp lý liên quan đến hoạt động khám chữa bệnh.
Đồng thời, buộc tháo gỡ, tháo dỡ, xóa quảng cáo mà nội dung quảng cáo chưa được cơ quan nhà nước.
Có thẩm quyền xác nhận trước khi thực hiện.
Cũng trong đợt này, Thanh tra Sở Y tế xử phạt cơ sở nha khoa thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Nha khoa Quốc Khánh có trụ sở trên đường Nguyễn Văn Nghi, phường 5, quận Gò Vấp.
Cũng bị phạt 90 triệu đồng vì cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh không có giấy phép hoạt động khám chữa bệnh.
Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm cho biết vừa ghi nhận trường hợp người nhà bệnh nhân.
Phải trả số tiền lên đến 16 triệu đồng để thuê vận chuyển cấp cứu từ Cà Mau lên thành phố Hồ Chí Minh.
Khi cháu bé không may qua đời, gia đình Khánh Kiệt đành phải nhờ sự hỗ trợ của bệnh viện.
Để đưa cháu về an táng tại quê nhà.
Điều đáng nói, số tiền vận chuyển cấp cứu quá lớn đang gây bức xúc trong dư luận.
Theo phản ánh của gia đình bệnh nhân, bé sinh non 23 tuần tuổi tại bệnh viện ở Cà Mau.
Ngày 5 tháng 8, do bệnh diễn tiến nặng, gia đình xin được chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh cấp cứu.
Lúc này, cha bệnh nhi được một bác sĩ của bệnh viện giới thiệu cho số điện thoại.
Của một người phụ nữ điều xe cấp cứu từ thành phố Hồ Chí Minh xuống chở bé.
Theo hợp đồng, đơn vị vận chuyển cấp cứu là công ty trách nhiệm hữu hạn vận chuyển 115 Xuyên Việt.
Có trụ sở quận 11, thành phố Hồ Chí Minh với giá 16 triệu đồng cùng 5 dịch vụ đi kèm theo xe.
Gồm bác sĩ, điều dưỡng, máy thở, máy theo dõi bệnh nhân, oxy. Tại bệnh viện.
Nhi đồng 1 do diễn tiến bệnh nặng, bé qua đời vào ngày 8 tháng 8.
Lúc này, do hoàn cảnh khó khăn, người nhà định cho bé vào thùng xốp đi xe đò về lại Cà Mau.
Tuy nhiên, Phòng Công tác Xã hội Bệnh viện Nhi Đồng 1 tiếp nhận thông tin.
Đã hỗ trợ đưa cả gia đình về Cà Mau miễn phí bằng xe cứu thương.
Nhằm phát triển mạnh mẽ quan hệ hợp tác thu hút đầu tư du lịch giữa thương cảng cổ kính miền Tây Nam Ấn Độ.
Với trung tâm kinh tế văn hóa hàng đầu Việt Nam.
Đường bay thẳng đầu tiên kết nối Kochi của Ấn Độ với thành phố Hồ Chí Minh vừa được khai trương.
Đường bay mới khai trương từ ngày 12 tháng 8 phục vụ hành khách 4 chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Vào thứ hai, thứ tư, thứ sáu và thứ bảy với chỉ 5 giờ bay mỗi chặng.
Chuyến bay khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh lúc 19 giờ 20 phút và đến Kochi lúc 22 giờ 50 phút giờ địa phương.
Chuyến ngược lại xuất phát từ Kochi lúc 23 h 50 giờ địa phương.
Và hạ cánh thành phố Hồ Chí Minh lúc 6 giờ 40 phút giờ địa phương.
Đường bay thẳng Kochi thành phố Hồ Chí Minh tạo thuận lợi hơn bao giờ hết.
Để thu hút nhiều hơn nữa các doanh nghiệp, nhà đầu tư, khách du lịch đến với thành phố Hồ Chí Minh và cả Việt Nam.
Và ngược lại, đưa hành khách từ thành phố Hồ Chí Minh đến Cu Chi vô cùng hấp dẫn về lịch sử và văn hóa.
Với vẻ đẹp mê hồn của sự kết hợp hoàn hảo giữa nét quyến rũ của thế giới cũ và vẻ đẹp lộng lẫy của thế giới hiện đại.
Không cần dùng đất mà vẫn có rau xanh.
mua hình trồng rau này đang giúp các hộ dân
Hộ gia đình tại các đô thị lớn ưa chuộng vì có nguồn rau ổn định phục vụ cho bữa ăn hàng ngày.
Không chỉ vậy, với các hợp tác xã thì trồng rau không đất còn giúp thu về hàng trăm triệu đồng mỗi tháng.
Đã hơn 6 năm nay, chính người trong gia đình của anh Khanh không phải mua rau để dùng.
Tận dụng 10 m hai ban công để thiết kế 24 trụ, mỗi trụ trồng 40 gốc là có thể đủ các loại rau củ cần thiết cho gia đình.
Mô hình trồng rau khí canh và thủy canh đang thu hút gia đình có không gian nhỏ hẹp nhưng mong muốn có rau tự trồng.
Đủ loại rau, nói chung tất cả loại rau gì trồng cũng được, mà tùy theo thí dụ mình tùy theo tháng theo mùa, nó thích hợp trồng loại nào tốt nhất thì mình sẽ trồng loại đó.
Nói trên đây khỏi cần rinh đất cực lên cực á, thành ra làm mấy trụ này mình cứ làm thì khỏi lên đất.
Tiết kiệm 95% phân bón và 98% nước so với cách trồng truyền thống. Mô hình này phù hợp với hộ gia đình nhỏ lẻ và hợp tác xã kinh doanh.
Riêng sản xuất tại gia đình, thời gian thu hoạch kéo dài tới 3 tuần mỗi cây, việc thu hoạch theo phương pháp cắt tỉa lá.
Do vậy, những ban công sân thượng có ánh nắng tại gia đình đô thị đều có thể áp dụng.
Bắt buộc là mình phải có hệ thống ống, ví dụ như hệ thống ống trụ đứng như thế này, hoặc là trụ gọi là ống nằm ngang như bên đây.
Mình phải có những cái rọ trồng, có những cái rọ trồng như thế này để.
Để mà làm cái giá đỡ cho cái hạt giống hoặc cái cây nó lên thì bên trong mình sẽ có những cái loại giá thể khác nhau.
Không bị ảnh hưởng bởi thời tiết và chất đất.
Hợp tác xã này bình quân thu về hàng trăm triệu đồng mỗi tháng nhờ mô hình này.
Thành phố mình có những cơn mưa rất nhiều.
Thì việc trồng rau mà trên hệ thống là không dùng đất thì nó sử dụng được nó được cái độ ổn định cao hơn.
Để trồng hiệu quả tùy theo từng loại rau sẽ có các giá thể phù hợp.
Người dân lưu ý để mang lại năng suất và thu nhập cao.
Tính đến hết tháng 6 năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh có hơn 21.500 doanh nghiệp chậm đóng bảo hiểm xã hội từ 3 tháng trở lên.
Tăng gần 1.000 doanh nghiệp so với tháng trước.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Theo số liệu của Cơ quan Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh.
6 tháng đầu năm, số tiền chậm đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp là 6.222,46 tỷ đồng.
Chiếm tỷ lệ là 7,26% kế hoạch thu được giao.
Sau khi trừ số tiền chậm đóng dưới một tháng.
Số chậm đóng khó thu thì tổng số tiền chậm đóng còn lại là hơn 4.000 tỷ đồng.
Chiếm tỷ lệ là 4,66% so với kế hoạch thu được giao.
Trong khi bảo hiểm xã hội giao nợ cuối quý 2, Bảo hiểm xã hội thành phố đạt 5,2.
Tình trạng doanh nghiệp chây ì đóng bảo hiểm đã diễn ra nhiều năm nay.
Tuy chế tài thì đã có, nhưng dường như các doanh nghiệp chưa ý thức được tầm quan trọng của các hành vi này.
Hàng tháng chúng tôi đều có gửi các thông báo nhắc nợ.
Cho các cái đơn.
Bị chậm nộp từ bắt đầu từ 1 tháng trở lên là chúng tôi gửi.
Và trong vòng 15 ngày chúng tôi lại gửi nhắc một lần nữa.
Thì sau 2 lần gửi nhắc nhưng đơn vị vẫn không khắc phục thì chúng tôi sẽ thực hiện thanh kiểm tra.
Và để yêu cầu đơn vị khắc phục nợ.
Trường hợp đơn vị không khắc phục nợ thì chúng tôi vẫn phải tiếp tục xử phạt.
Xử phạt và sẽ chuyển khởi tố hình sự.
Các cái hành vi liên quan đến việc là trốn đóng bảo hiểm từ 50 đến dưới 300 triệu đồng.
Hoặc là trốn đóng bảo hiểm từ 10 cho đến là.
Dưới 50 người lao động thì đối với các hành vi này thì.
Có thể là bị phạt tiền từ 50 triệu đến 200 triệu đồng.
Hoặc thậm chí là phạt cải tạo không giam giữ đến 1 năm.
Hoặc là phạt tù từ 3 tháng đến 1 năm.
Còn trong trường hợp mà các cái số tiền.
Chẳng hạn như là cái số tiền chúng ta trốn đóng bảo hiểm là trên 1 tỷ đồng.
Hoặc là trốn đóng bảo hiểm cho các cái người lao động mà số lượng lao động trên 200 người.
Thì đối với cái hành vi này thì các cái chủ thể có liên quan thì có thể là bị phạt tiền.
Từ 500 triệu đến 1 tỷ đồng hoặc là bị phạt tù từ 2 đến 7 năm tù.
Trong thời gian qua, Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức thực hiện thanh tra.
Kiểm tra 1.579 đơn vị, đạt trên 54% kế hoạch của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Qua thanh kiểm tra, đã ghi nhận các đơn vị sử dụng lao động chậm đóng tổng số tiền 55 tỷ đồng.
Bảo hiểm xã hội thành phố đã thực hiện chuyển hồ sơ kiến nghị khởi tố đến cơ quan điều tra.
Đối với 87 đơn vị với tổng số tiền 185,3 tỷ đồng.
Đã có 52 trên 87 đơn vị.
Đã khắc phục với tổng số tiền là 52,8 tỷ đồng.

Thuật hình sự thì trong pháp thuật hình sự thì hiện nay chúng tôi cũng đã phối hợp với cơ quan công an.
vì việc quy định về độ trốn đóng thì cũng chưa rõ ràng lắm

Chúng tôi có cái sự đã làm việc với cơ quan công an để xác định tội trốn đóng.
Vậy thì các đơn vị mà bị xử phạt hành chính theo điểm A khoản 7.
Điều 39 của Nghị định 12 năm 2022 về xử phạt hành chính thì.
Như vậy là vi phạm tội trốn đóng.
Đối với những đơn vị đó thì chúng tôi sẽ tiến hành chuyển hồ sơ qua cơ quan công an để xử lý hình sự.
Tình trạng doanh nghiệp trốn đóng, chậm đóng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm thất nghiệp rất phức tạp, đã diễn ra nhiều năm.
Quy định của pháp luật về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp tuân theo nguyên tắc đóng hưởng.
Do đó, việc nợ đọng tiền bảo hiểm này đã và đang làm ảnh hưởng đến việc thực hiện các chế độ chính sách đối với người lao động.
Để khắc phục tình trạng trên, đòi hỏi các cơ quan chức năng cần đưa ra những giải pháp hiệu quả.
Qua đó, góp phần đảm bảo chính sách an sinh xã hội cho người lao động theo quy định của pháp luật.